Đến thời điểm này, việc sáp nhập tinh gọn bộ máy đã được hoàn thành tại 53 tỉnh thành trên cả nước.
Việc tinh gọn tinh giản của ngành y tế đã giúp tiết kiệm được 18.000 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước cho việc chi trả lương.
Tuy nhiên, việc tinh giản biên chế cần phải được tính toán sao cho phù hợp để không giảm chất lượng khám chữa bệnh.
Ngành y tế tỉnh Vĩnh Phúc, một trong những địa phương đi đầu trong việc tinh giản, sáp nhập hiệu quả bộ máy.
Cán bộ đã được tinh giản bằng nghỉ chế độ hoặc luân chuyển công tác khác.
Trên 4.000 cán bộ không hưởng lương từ ngân sách mỗi năm, đồng nghĩa với số tiền 230 tỷ đồng không phải chi trả từ ngân sách nhà nước.